Từ ngày 6 đến ngày 8 tháng 9, đoàn đại biểu báo Nhân dân do đồng chí Phạm Song Hà.
Ủy viên ban biên tập làm trưởng đoàn đã tham gia các hoạt động và tổ chức gian trưng bày về Việt Nam.
Tại hội báo Avante lần thứ 43 của Đảng Cộng sản Bồ Đào Nha.
Năm nay là năm thứ ba báo Nhân dân tổ chức một gian trưng bày về Việt Nam tại hội báo Avante.
Trong 3 ngày hội báo, gian trưng bày Việt Nam đã thu hút rất đông khách tới thăm.
Và tìm hiểu về đất nước Việt Nam đổi mới trên tất cả các lĩnh vực.
Chúng tôi vô cùng vui mừng đến thăm gian trưng bày của Việt Nam.
Tôi cho rằng gian trưng bày của các bạn rất quan trọng đối với lễ hội Avante này.
Có rất nhiều tranh ảnh, sách báo giới thiệu về đất nước và con người Việt Nam.
Như thế chúng tôi có thể đến đây tìm hiểu về đất nước của các bạn.
Tôi rất vui có mặt ở đây, tại gian trưng bày của Việt Nam.
Một đất nước tuyệt vời và có vị lãnh tụ vĩ đại Hồ Chí Minh.
Người là tấm gương đấu tranh chống thực dân nô lệ, giành độc lập cho dân tộc Việt Nam, được cả thế giới kính trọng. Nhiều bạn bè Bồ Đào Nha và quốc.
chúng tôi rất vui có mặt ở đây tại gian trưng bày của việt nam
Động tại gian trưng bày, giới thiệu và quảng bá về đất nước và con người Việt Nam.